Vào dịp cuối năm, đặc biệt là gần Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2017, tình hình buôn bán pháo nổ trên tuyến biên giới Quảng Trị diễn ra hết sức phức tạp.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi phương thức, thủ đoạn để vận chuyển pháo từ nước ngoài vào nội địa tiêu thụ.
Điều này đã gây ra không ít khó khăn cho các lực lượng chức năng làm nhiệm vụ trên tuyến biên giới.
Không còn cất giấu trên xe khách để đi theo con đường chính ngạch qua cửa khẩu quốc tế Lao Bảo như trước đây.
Các đối tượng buôn lậu pháo nổ đã thay đổi phương thức và thủ đoạn khác.
Này cũng là rất là xảo quyệt và tinh vi, thậm chí là manh động. Chúng tôi đã quán triệt sâu rộng cái tinh thần cảnh giác cán bộ công chức trong đơn vị phối hợp với cái lực lượng biên phòng ở cửa khẩu để chuẩn bị tất cả các phương án xảy ra để đảm bảo cho cái công tác chống buôn lậu pháo nổ qua cửa khẩu Lao Bảo luôn đạt cái hiệu quả. Ngoài thuê xe ôm vận chuyển pháo.
Vào nội địa, các đối tượng vận chuyển pháo nổ, pháo hoa qua khu vực biên giới bằng nhiều thủ đoạn khác nhau.
Như cất giấu, bỏ sen lẫn vào trong hàng hóa, hành lý hoặc gia cố.
Tạo các khoang bí mật trên xe ô tô nhằm qua mặt các lực lượng chức năng.
Ban chỉ huy đồn cũng đã triển khai lực lượng nắm chắc tình hình địa bàn, đối tượng.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp công tác biên phòng, kiểm tra kiểm soát lưu động, đột xuất.
Tổ chức lực lượng mật phục chốt chặn các khu vực, các địa bàn trọng điểm.
Để kịp thời ngăn chặn, phát hiện, bắt giữ và xử lý các vụ việc theo pháp luật.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, từ đầu năm đến nay, lực lượng bộ đội biên phòng và hải quan tỉnh Quảng Trị.
Đã phát hiện và thu giữ gần 600 kg pháo nổ.
Tuy nhiên, từ nay đến Tết Nguyên đán, tình hình buôn pháo nổ các loại còn nhiều diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi sự vào cuộc của các lực lượng chức năng để giữ gìn bình yên trên vùng biên giới.
Và người dân đón một cái Tết vui tươi, đầm ấm, không tiếng pháo.